Được chúng tôi gửi tới quý vị ngay sau đây. Nga sẵn sàng cung cấp dữ liệu vaccine COVID-19 cho WHO. Xét xử 14 nghi phạm vụ khủng bố Charlie Hebdo năm 2015. Độc đáo nhà vệ sinh công cộng trong suốt tại Nhật Bản.
Thưa quý vị, các hãng đánh giá tín dụng và cố vấn kinh tế cho chính phủ Lào vừa cảnh báo.
Nợ công của Viêng Chăn đã vượt ngưỡng nguy hiểm và có nguy cơ vỡ nợ.
Tính đến thời điểm cuối dữ liệu được công bố hồi tháng 6.
Dự trữ ngoại hối của Lào đã giảm xuống 864 triệu đô la Mỹ.
Trong khi nợ phải trả của nước này là từ nay đến cuối năm 2024 là hơn 1 tỷ đô la Mỹ một năm.
Nguy cơ vỡ nợ cao nếu không có sự can thiệp.
Tháng trước, tổ chức đánh giá tín nhiệm Moody đã hạ triển vọng tín nhiệm của Lào.
Từ mức B3 xuống C2A2, tức là rủi ro rất cao cùng với đánh giá tiêu cực.
Bộ Ngoại giao Singapore vừa cho biết nước này và Hàn Quốc đã hoàn tất đàm phán.
Và nhất trí sẽ thiết lập làn nhanh đi lại thiết yếu, phục vụ mục đích kinh doanh và công vụ.
Từ ngày bốn tháng 9.
Hai bộ trưởng ngoại giao Singapore và Hàn Quốc cho rằng việc thiết lập làn nhanh sẽ giúp khôi phục.
Sự kết nối và hỗ trợ hồi phục kinh tế của cả hai nước.
Theo thỏa thuận, làn nhanh chỉ áp dụng cho những công dân hai nước đi lại.
Vì mục đích kinh doanh và công vụ.
Những người đủ điều kiện sẽ phải tuân thủ các điều khoản chung và các biện pháp bảo đảm an toàn.
Trong đó sẽ phải xét nghiệm COVID-19 cả trước khi rời đi cũng như sau khi nhập cảnh.
Nga sẵn sàng cung cấp toàn bộ dữ liệu cần thiết về vaccine ngừa COVID-19 của nước này.
Có tên gọi là Sputnik V.
Đặc biệt là dữ liệu về các cuộc thử nghiệm lâm sàng cho Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Theo thông tin, phái đoàn của Nga tại Liên Hợp Quốc đang hỗ trợ thiết lập các liên lạc.
Giữa Trung tâm Nghiên cứu Gamaleya của Nga, Quỹ đầu tư trực tiếp của Nga.
Và các cơ quan chuyên trách của WHO liên quan tới vaccine chống COVID-19 Sputnik V.
Chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa cho biết.
Mỹ sẽ không trả hơn 60 triệu đô la Mỹ còn nợ WHO và thay vào đó sẽ sử dụng số tiền này.
Để đóng góp cho Liên Hợp Quốc.
Thông báo được đưa ra chỉ một ngày sau khi Nhà Trắng tuyên bố.
Mỹ sẽ không tham gia dự án phát triển và phân phối vaccine ngừa COVID-19 do WHO dẫn đầu.
Quyết định này là một phần trong quyết định của Tổng thống Trump về việc rút khỏi tổ chức này.
Vì bất đồng với cách xử lý đại dịch COVID-19 của WHO và cáo buộc cơ quan này chịu ảnh hưởng từ Trung Quốc.
Thưa quý vị, ngày 2 tháng 9, Tòa đại hình thành phố Paris, Pháp đã chính thức mở phiên tòa đặc biệt.
Đưa ra xét xử 14 nghi phạm có liên quan đến các vụ khủng bố đẫm máu nhằm vào tòa soạn báo.
Charlie Hebdo và siêu thị Hypercacher ở Paris, làm 17 người chết trong tháng 1 năm 2000.
Phiên tòa đã thu hút sự quan tâm đặc biệt của dư luận Pháp.
Gia đình các nạn nhân và các nhân chứng được đưa tới tòa đại hình thủ đô Paris.
Nơi chính thức đưa ra xét xử 14 nghi phạm có liên quan đến loạt khủng bố đẫm máu.
Nhằm vào tòa soạn báo Charlie Hebdo và siêu thị Hyper Cacher ở thủ đô Paris hồi tháng 1 2015.
Bốn nghi phạm bị cáo buộc hỗ trợ ba tay súng sát hại 17 nạn nhân.
Một trong số 14 nghi phạm này được xét xử trực tiếp và ba nghi phạm bị xét xử vắng mặt.
5 năm trước, anh em Said và Sharif Kouachi xả súng tại tòa soạn Charlie Hebdo.
Làm 12 người thiệt mạng và nhiều người trọng thương.
Còn phần tử Hayat Boumediene là kẻ tấn công siêu thị Hyper Cacher.
Giết chết một cảnh sát và bốn người mua hàng.
Très fort. Hiện trường vụ xả súng là một cảnh tượng kinh hoàng. There was a very powerful.
Mùi máu, thuốc súng nồng nặc và các thi thể nằm lên nhau.
The editorial room was carnage. Nó không giống như một vụ án, mà giống bãi chiến trường hơn. It was no longer a crime
Ba nghi phạm vắng mặt tại phiên tòa lần này đóng vai trò quan trọng trong vụ khủng bố.
Trong đó có Peter Sherif, kẻ được cho là.
Lên kế hoạch và chỉ đạo anh em nhà Kouachi.
Hiện tại, giới chức an ninh Pháp đang lên tiếng cảnh báo nguy cơ an ninh cao.
Brothers who'd been on the run. Non, mais il se trouve que la décision qui a été rendue est une décision de forme. Mối đe dọa khủng bố với nước Pháp vẫn đang rất cao.
Với hơn 8.000 phần tử cực đoan bị theo dõi chặt chẽ. Absolument pas de fond. Il y a eu un arrêt de la Cour de cassation.
Mối lo an ninh càng bị đẩy lên cao khi để kỷ niệm phiên tòa.
Ngày 1 tháng 9, tờ báo Charlie Hebdo cũng đã cho xuất bản lại.
Các bức tranh biếm họa nhà tiên tri Mohammed.
Vốn là nguồn gốc gây nên vụ tấn công cách đây 5 năm.
Đây là hành động gây tranh cãi khi.
Nhiều người cho rằng tờ Charlie Hebdo đang đổ dầu vào lửa.
Và khiêu khích trong bối cảnh phức tạp của phiên tòa.
Có đến 69% người theo đạo Hồi tại Pháp tham gia thăm dò ý kiến.
Phản đối hành động của báo Charlie Hebdo.
Đó không phải là đổ dầu vào lửa.
Việc xuất bản lại các bức biếm họa này là cách để nói rằng.
Các họa sĩ và nhà báo đã không chết một cách vô ích. Or our freedom to criticize.
Mà là vì quyền tự do trào phúng, châm biếm và phê phán.
Hàng trăm nhân chứng sẽ được triệu tập tới làm chứng.
Trong phiên tòa kéo dài khoảng 2 tháng tới.
Bao gồm cả những nạn nhân sống sót.
Đã 5 năm sau vụ việc, nhưng những ký ức kinh hoàng vẫn còn nguyên.
Điều duy nhất mà họ mong muốn là công lý được thực thi.
Một nghiên cứu mới đây cho thấy các phản ứng viêm và miễn dịch.
Liên quan đến béo phì có thể giúp giải thích nguyên nhân.
Khiến những người béo phì bị mắc bệnh nghiêm trọng hơn.
So với những người mắc COVID-19 khác.
Và thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Các nhà nghiên cứu cho rằng tình trạng viêm do việc tích tụ tế bào mỡ.
Ở những người béo phì vốn liên quan đến các căn bệnh khác.
Như tiểu đường tuyếp 2 và bệnh tim mạch.
Có thể đóng vai trò lớn trong phản ứng của bệnh nhân đối với COVID-19.
Theo đó, có một mối liên hệ quan trọng giữa béo phì.
Và tăng nguy cơ dễ mắc COVID-19 và bệnh trạng nghiêm trọng hơn.
Đây cũng có thể là một phần nguyên nhân khiến bệnh tình trở nên nghiêm trọng hơn.
Ở những người lớn tuổi mắc COVID-19.
Do tuổi tác có liên quan đến sự thay đổi trong thành phần cơ thể.
Điển hình như việc giảm khối cơ, tăng lượng mỡ.
Hãng sản xuất thuốc lá điện tử Juul của Mỹ.
Đang có kế hoạch rút khỏi thị trường châu Âu và châu Á.
Đồng thời tiếp tục cắt giảm nhân công.
Sau khi thực hiện cắt giảm 1 phần 3 lực lượng lao động của hãng.
Juul bị cáo buộc bán trái phép các sản phẩm thuốc lá điện tử.
Cho các khách hàng dưới tuổi quy định.
Và các quảng cáo của hãng nhắm vào đối tượng khách hàng là học sinh trung học.
Theo đó, Juul đã phải dừng quảng cáo.
Hoặc ngừng bán các sản phẩm có hương liệu trái cây tại Mỹ.
Và rút khỏi một số thị trường như Hàn Quốc, Áo, Bỉ, Bồ Đào Nha, Nga và Tây Ban Nha.
Sáng nay theo giờ Việt Nam, tên lửa Vega của châu Âu đưa vệ tinh lên quỹ đạo.
Đã được phóng thành công từ vùng lãnh thổ hải ngoại Guiana của Pháp ở Nam Mỹ.
Vụ phóng được thực hiện sau nhiều lần trì hoãn do đại dịch COVID-19.
Cũng như thời tiết không thuận lợi.
Dự án phát triển tên lửa Vega có kinh phí lên tới 790 triệu euro.
Vega phù hợp với các nhiệm vụ đưa vệ tinh nghiên cứu khoa học.
Và quan sát trái đất loại nhỏ lên quỹ đạo.
Nạn quấy rối tình dục là hiện tượng xảy ra thường xuyên tại các nơi công cộng ở Nhật Bản.
Hầu hết các nạn nhân đều nhận được sự thờ ơ từ những người xung quanh.
Và để hạn chế tình trạng này thì mới đây tổ chức phi lợi nhuận Nippon Foundation của Nhật Bản.
Đã thực hiện một ý tưởng vô cùng táo bạo và mới lạ.
Đó là lắp đặt các nhà vệ sinh công cộng trong suốt tại thủ đô Tokyo.
Khác với cảm giác tối tăm, không sạch sẽ.
Và không an toàn của các nhà vệ sinh công cộng thông thường.
Thì những nhà vệ sinh đầy màu sắc này đã xoa dịu nỗi lo về vấn nạn xâm hại.
Và vấn đề vệ sinh tại các nơi công cộng.
Những người đến công viên ở khu Shibuya thuộc thủ đô Tokyo của Nhật Bản.
Nay sẽ không còn e rè trước những nhà vệ sinh công cộng tại đây.
Khi trong tháng 8 vừa qua, hai hệ thống nhà vệ sinh với vách kính trong suốt.
Đã được lắp đặt tại một số công viên ở khu vực sầm uất này.
Lớp kính sử dụng công nghệ cao.
Sẽ tự động mờ đục để tạo ra sự riêng tư khi có người bước vào trong và khóa cửa.
Ngược lại, kính sẽ trở nên trong suốt nếu bên trong nhà vệ sinh không có người.
Giúp người dùng có thể kiểm tra mức độ an toàn và vệ sinh trước khi bước vào.
Những bức ảnh về nhà vệ sinh long lanh và trong suốt này.
Ngay lập tức làm dậy sóng mạng xã hội và nhận được nhiều đánh giá tích cực của người dân.
Tôi thường xuyên sử dụng nhà vệ sinh công cộng mỗi khi đi ra ngoài.
Chúng ta thực sự không biết bên trong đó có sạch sẽ, an toàn hay không, hay có người trong đó không.
Và nhà vệ sinh công cộng trong suốt như thế này khiến tôi cảm thấy an tâm hơn trước khi bước vào.
Dự án nhà vệ sinh Tokyo được tổ chức phi lợi nhuận Nippon Foundation triển khai.
Dự kiến sẽ lắp đặt 17 nhà vệ sinh công cộng tại khu vực Shibuya.
Và hai trong số các nhà vệ sinh này đã được hoàn thành tại hai công viên vào ngày 5 tháng 8 vừa qua.
Hai nhà vệ sinh công cộng này được thiết kế bởi kiến trúc sư Nhật Bản Shigeru Ban.
Từng đoạt giải kiến trúc Pritzker.
Ý tưởng xây dựng nhà vệ sinh trong suốt bắt nguồn.
Từ việc chúng tôi muốn người dân tự phát hiện những kẻ biến thái nấp ở phía trong.
Mặt khác để cảnh báo và bảo vệ mọi người trước nguy cơ xâm hại.
Vào ban đêm, những nhà vệ sinh này giống như những chiếc đèn lồng.
Giúp thắp sáng không gian công viên bằng những màu sắc rực rỡ như cam, xanh hoặc vàng.
Theo quỹ Nippon, các nhà vệ sinh mới sẽ ứng dụng thiết kế tiên tiến và hiện đại hơn.
Để phù hợp với tất cả mọi người.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.
Và để tiếp theo chương trình.
Mời quý vị cùng đến với những thông tin khác có trong 45 phút chiều.
Cùng với biên tập viên Anh Thư và Tiến Tú.
Xin cảm ơn biên tập viên Thanh Huyền.
Thưa quý vị, tiếp theo chương trình sẽ là những thông tin về tình hình thời tiết.
Tại các địa phương trên cả nước, mời quý vị cùng theo dõi.
Xin cảm ơn trường quay S2.
Thưa quý vị và các bạn, miền Bắc đang trong những ngày thu đặc trưng tháng 9.
Dưới tiết trời thu, trong đêm nay Bắc Bộ hầu như không có mưa.
Sáng sớm mai, sương mù nhẹ tiếp tục xuất hiện ở khu vực đồng bằng.
Ven biển cũng như các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Sang ngày mai Bắc Bộ trở lại với tiết trời nắng sớm.
Sương mù vì thế sẽ tan nhanh, trời nắng mạnh trở lại về trưa và chiều.
Nắng nóng tiếp tục xảy ra nhiều nơi ở Bắc Bộ với mức nhiệt cao từ 35 đến 37 độ.
Nắng nhiều và nhiệt cao cũng là xu hướng thời tiết ở các tỉnh thành miền Trung.
Tuy nhiên, nắng nóng cũng giảm dần về cường độ.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Phú Yên.
Nhiệt độ cao nhất ngày sẽ từ 35 đến 37 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh thành từ Khánh Hòa trở vào cho đến Bình Thuận.
Nhiệt độ từ 33 cho đến 34 độ và không xảy ra nắng nóng.
Ở các tỉnh thành phía Nam sẽ chịu ảnh hưởng đơn thuần của đới gió Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình.
Vì thế chiều và tối mai, Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn có mưa nhiều nơi nhưng cường độ giảm dần.
Vùng mưa vừa mưa to chủ yếu chỉ xảy ra ở khu vực phía nam của Tây Nguyên.
Cũng như các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Nhiệt độ trong ngày mai ở đây chưa thay đổi nhiều.
Cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên giao động trong khoảng từ 29 đến 31 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 30 đến 33 độ.
Trên biển, mưa rông bắt đầu xuất hiện trở lại ở các vùng biển phía Nam.
Khu vực từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và huyện đảo Trường Sa.
Sẽ có gió Tây Nam mạnh cấp 4 đến cấp 5.
Mưa rào và rông xuất hiện rải rác làm tầm nhìn xa giảm thấp chỉ từ 4 đến 10 km.
Kèm theo nguy cơ về tình trạng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Còn ở khu vực phía Bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió yếu, sóng thấp và biển lặng.
Thời tiết thuận lợi cho việc ra khơi, bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
Bộ Chính trị đánh giá cao, biểu dương những kết quả quan trọng mà Thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Đồng thời phân tích chỉ rõ những tồn tại, hạn chế, nguyên nhân chủ quan, khách quan.
Và bài học kinh nghiệm rút ra từ thực tiễn xây dựng phát triển của thành phố trong nhiệm kỳ qua.
Phát biểu kết luận tại buổi làm việc, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng mong muốn.
Dự thảo báo cáo chính trị của Đại hội Đảng bộ Tp hcm lần thứ mười một.
Phải làm nổi bật được vị trí, ý nghĩa, tầm quan trọng để từ đó thấy rõ được trách nhiệm của thành phố Hồ Chí Minh đối với cả nước.
Tự hào của nhân dân đồng bào thành phố Hồ Chí Minh. Thành phố Hồ Chí Minh rực rỡ tên vàng, hòn ngọc của Viễn Đông nhé. Thành phố đi đầu đổi mới nhé. Đồng bào thì kiên cường dũng cảm như thế, truyền thống oanh liệt như thế. Thế cho nên là phải thấy rõ cái vị trí, ý nghĩa, tầm quan trọng của thành phố Hồ Chí Minh.
Để từ đó chúng ta xác định cái trách nhiệm của chúng ta bây giờ làm thế nào cho xứng đáng với những cái danh hiệu ấy, không nơi nào có được.
Đại hội Đảng 5 năm mới có một lần. Coi đây là sự kiện lịch sử mang ý nghĩa trọng đại, mở ra một cái tầm nhìn mới, một cái giai.

đại hội đảng phát biểu kết luận tại buổi làm việc tổng bí thư chủ tịch nước nguyễn phú trọng mong muốn dự thảo báo cáo chính trị của đại hội đảng bộ thành phố hồ chí minh đối với cả nước
Triển do COVID-19, biến chứng nhiễm khuẩn huyết trên bệnh nhân suy thận mạn giai đoạn cuối, chạy thận nhân tạo chu kỳ, tăng huyết áp, xuất huyết tiêu hóa. Như vậy, trong 1.046 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 755 ca, số ca còn đang điều trị là 256 ca, số ca tử vong là 35 ca. Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 63.651 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 1.009 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 15.949 người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú 46.693 người. Ngày 3 tháng 9, Sở Y tế cùng Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành kế hoạch về việc đón người dân của tỉnh từ thành phố Đà Nẵng trở về địa phương trong vài ngày tới.
Từ ngày 5 đến ngày 10 tháng 9, tỉnh Đắk Lắk sẽ điều ô tô ra thành phố Đà Nẵng để đón khoảng 1.500 công dân địa phương đang sống và làm việc, học tập tại Đà Nẵng có nguyện vọng quay trở về nơi cư trú do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Trên các chuyến xe đều có đội ngũ y bác sĩ, công an để bảo đảm an toàn cho chuyến đi. Sau khi về địa phương, người dân sẽ được đưa đi cách ly tập trung 14 ngày theo quy định.
UBND tỉnh Đắk Lắk yêu cầu các đơn vị tiếp nhận công dân phải bảo đảm an toàn, thân thiện trên mỗi chuyến đi, tuân thủ nghiêm các nguyên tắc phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, để tiếp tục tiến hành các biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Thì sáng nay mùng 3 tháng 9, các quận Sơn Trà, Thanh Khê và Liên Chiểu, ba quận đầu tiên trên địa bàn thành phố đã bắt đầu tổ chức xét nghiệm COVID-19 diện rộng theo hộ gia đình.
Mỗi hộ gia đình sẽ cử ra một thành viên là người có nguy cơ lây nhiễm COVID-19 cao nhất, người có nguy cơ tiếp xúc với nguồn lây để xét nghiệm.
Hầu hết người dân đã tham gia đông đủ với tinh thần trách nhiệm cao.
Hiện tại thì mình đang làm công việc kinh doanh xuất nhập khẩu, thì công việc của mình thì có hay đi lại.
Có di chuyển nhiều, cho nên là cũng có nằm trong những nhóm có khả năng.
Nên là mình cũng chấp hành chủ trương là đến đăng ký để xét nghiệm.
Trong hai ngày 3 và 4 tháng 9, dự kiến quận Sơn Trà sẽ lấy trên 11 mẫu.
Mỗi mẫu được gộp từ 3 đến 5 đại diện hộ gia đình.
Với phương pháp này, việc phát hiện người mắc COVID-19 trong cộng đồng sẽ nhanh hơn và kịp thời triển khai các biện pháp khoanh vùng, dập dịch hiệu quả.
Tác dụng là lấy được toàn dân, lấy được đại diện cho toàn dân.
Và qua đó chúng tôi sẽ khoanh vùng được.
Nếu kết quả xét nghiệm khả quan âm tính hết thì đó là tốt.
Những chỗ vùng nào mà dương tính thì chúng tôi sẽ khoanh vùng đấy và làm toàn toàn.
Trước hết là chúng ta đảm bảo cái việc thực hiện giãn khoảng cách.
Chúng tôi chia giờ ra, chia giờ cho người dân.
Người dân chúng tôi mời giấy mời và theo giờ đó người dân mới đến được.
Như vậy thực hiện cái giảm khoảng cách.
Cái thứ hai, chúng tôi tính được cái số lượng ở trong buổi và có cái sự phối hợp rất là chặt chẽ.
Theo số liệu báo cáo nhanh từ Ủy ban nhân dân.
Các quận huyện hiện đã có trên 51.100 hộ có ít nhất một thành viên được lấy mẫu xét nghiệm.
Đà Nẵng còn trên 220 hộ chưa được xét nghiệm.
Trong giai đoạn 1, từ ngày 3 đến ngày 8 tháng 9, dự kiến sẽ có gần 71.500 hộ được lấy mẫu xét nghiệm.
Tiếp nối chương trình.
Cấp phép nhập khẩu thuốc giải độc cho bệnh nhân ngộ độc pate Minh Chay.
tiếp nối chương trình
Thu giữ hàng nghìn sản phẩm nguyên liệu làm trà sữa giả.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Trong những ngày tới tại Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, tình hình nắng nóng và chỉ số tia cực tím UV sẽ ở mức cao.
Từ ngày hai đến ngày năm tháng 9, khu vực Bắc Bộ có mức chỉ số cực tím cao từ 8 đến 10.
Khu vực Trung Bộ có chỉ số UV cực đại trong ngày liên tục duy trì ở mức từ 9 đến 10.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia khuyến cáo người dân khi ra đường cần che chắn.
Bôi kem chống nắng và có các biện pháp phòng chống nắng phù hợp.
Nếu không có việc cần thiết thì người dân hạn chế ra ngoài, nhất là vào thời điểm buổi trưa.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đã quyết định cấp phép nhập khẩu thuốc Botulism Antitoxin.
Để điều trị cho bệnh nhân bị ngộ độc thực phẩm hiếm gặp tại Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Sau khi ăn pate Minh Chay nhiễm khuẩn.
Sản phẩm này có chứa vi khuẩn Clostridium botulinum gây ra độc tố botulinum.
Việc nhiễm độc tố của vi khuẩn này có thể gây ra các biến chứng nặng có dẫn đến suy hô hấp, liệt toàn thân.
Phụ thuộc thở máy, nguy hiểm đến tính mạng.
Các trường hợp biến chứng nặng được chỉ định sử dụng loại thuốc mới được nhập khẩu để giải độc.
Đây là một loại thuốc hiếm, hiện chưa có số đăng ký lưu hành tại Việt Nam.
Thưa quý vị, thực hiện tháng cao điểm xử lý các hành vi vi phạm pháp luật về an toàn thực phẩm.
Trong dịp Tết Trung Thu, ngày 3 tháng 9 tại xóm 4 Yên Bài, Tự Lập, Mê Linh, Hà Nội.
Đội 4 phòng Cảnh sát môi trường Công an tp Hà Nội phối hợp với đội quản lý thị trường số 17.
Cục Quản lý Thị trường đã tiến hành kiểm tra điểm tập kết thực phẩm, phát hiện hàng nghìn sản phẩm.
Bao gồm nguyên liệu làm trà sữa, bột pha chế, siro hoa quả, bột trà xanh do nước ngoài sản xuất.
Và không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Địa điểm tập kết số hàng trên do Lò Văn Nam, sinh năm 1989, trú tại xóm 4 Yên Bài.
Tự Lập, Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Thuê để làm nơi giao dịch hàng hóa. Sau khi bị phát hiện và thu giữ.
Đối tượng không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chủ cơ sở xác nhận số hàng trên được thu mua trôi nổi trên thị trường.
Sau đó được bán lại cho các cửa hàng kinh doanh trà sữa, nước hoa quả trên địa bàn Hà Nội.
Tất cả các số hàng trên đều do nước ngoài sản xuất.
Phương thức vận chuyển và giao nhận hàng hóa của các đối tượng rất là tinh vi.
Và tận dụng thì đây là cái ngoại thành của Hà Nội ít bị.
Các cái.
Cơ quan chức năng và để phòng tránh cái sự kiểm tra của cơ quan chức năng.
Thì chủ cơ sở đã lựa chọn địa điểm là ngoại thành để là nơi cất giấu hàng hóa.
Và cái phương thức giao nhận hàng hóa của các đối tượng.
Thì thường là vào những khung giờ sáng sớm hoặc tối muộn.
Để phòng tránh cái sự kiểm tra của lực lượng chức năng.
Và để có thể phát hiện và xử lý thành công vụ việc.
Thì là lực lượng chức năng đã tốn rất nhiều thời gian để mật phục.
Và cũng như là để có thể.
Phát hiện được quy luật hàng hóa cũng như là sai phạm của chủ cơ sở để tiến hành xử lý.
Hiện tại tổ công tác đang tiến hành điều tra và thu thập thông tin đầu ra của chủ cơ sở.
Để tiến hành xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, sau hơn 30 năm đất nước tiến hành công cuộc đổi mới.
Tinh thần bất diệt của cách mạng tháng 8.
Luôn là nguồn lực hun đúc ý chí quyết tâm, phấn đấu của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Nhờ đó đất nước đã vươn lên, vượt qua ngưỡng nước nghèo kém phát triển, trở thành nước đang phát triển.
Đời sống của nhân dân ngày càng được cải thiện.
Cùng với đó là những chính sách đối ngoại của Đảng ngày càng mở rộng.
Uy tín và vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế không ngừng được nâng cao.
Đảng đã viết tiếp vào lịch sử của dân tộc những ngày xuân tươi sáng.
Về một đất nước anh hùng ngày càng phồn thịnh trên con đường đổi mới.
Trong sự nghiệp đổi mới, Đảng Cộng sản Việt Nam tiếp tục dương cao ngọn cờ đại đoàn kết toàn dân tộc theo tinh thần.
Đoàn kết, đoàn kết, đại đoàn kết, thành công, thành công, đại thành công.
Ngay từ Đại hội Đảng lần thứ 7 năm 1991, Đảng đã tuyên bố.
Việt Nam muốn là bạn của các nước trên thế giới.
Phấn đấu vì mục tiêu hòa bình, độc lập và phát triển.
Vì vậy, Đảng quyết định mở rộng đối ngoại với đường lối đa phương hóa.
Qua đó đã giúp Việt Nam có những bước tiến dài đầy ấn tượng trên trường quốc tế.
Nguyên tắc thì chúng ta kiên trì, nhưng mà sách lược thì chúng ta linh hoạt.
Cái nguyên tắc là gì? Tức là chúng ta phải kiên trì cái mục tiêu tối thượng.
Cái mục tiêu đúng đắn và cao cả của cách mạng, của đất nước, của Đảng.
đó là độc lập
Độc lập tự chủ, đó là chủ quyền lãnh thổ.
Thế còn cái sách lược thì nó hết sức linh hoạt.
Tùy từng thời điểm, tùy từng lúc, tùy từng nơi.
Có lúc cương, có lúc nhu, có lúc nhanh, có lúc chậm, có lúc tiến, có lúc lùi.
Để chúng ta đạt được cái mục tiêu cao cả.
Mỗi một nước đối với chúng ta vừa là đối tác nhưng mà vừa là đối tượng.
Trong phương thức thì vừa là hợp tác vừa là đấu tranh.
Mỗi một nước đều thế.
Còn cái liều lượng ấy là chính là do cái thực tiễn mà phải đủ nhạy bén để nhìn thấy.
Phải có một cái tư duy mới, phải có đấu tranh thì nó mới ra được.
Bối cảnh quốc tế đang có nhiều biến đổi.
Đòi hỏi phải có sự hợp tác chặt chẽ trong khu vực và cộng đồng quốc tế.
Đối với Việt Nam, trong xu thế hội nhập sâu rộng, quyền hạn và nghĩa vụ.
Trách nhiệm quốc tế của Việt Nam lại càng tăng lên nặng nề hơn.
Trước tình hình đó, Đảng đã tiếp tục phát huy tinh thần kết hợp sức mạnh thời đại và dân tộc.
Sức mạnh nội lực.
Và quốc tế để nhanh chóng quyết đoán những chiến lược, sách lược đúng đắn, sáng tạo và mềm dẻo, linh hoạt.
Chúng ta định hướng xã hội chủ nghĩa.
Nhưng mà chúng ta kêu gọi đầu tư nước ngoài.
Chúng ta dựa vào sức mạnh kinh tế của nước ngoài.
Nhà đầu tư trong nước, nhà đầu tư ngoài nước đều coi trọng như nhau.
Trong cái xây dựng làm cho dân giàu, làm cho nước mạnh.
Ở nước ta.
Bảo vệ độc lập chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ.
Đấy là một yêu cầu.
Tối thượng và dứt khoát phải làm.
Nhưng mà nếu chỉ thế không thôi, không nghĩ đến yêu cầu khác thì cũng không được.
Phải giữ vững môi trường hòa bình ổn định.
Để đất nước mình tiếp tục là phát triển lên.
Và đối với chúng ta, ai vi phạm đến chủ quyền độc lập.
Là không bao giờ chúng ta nhân nhượng.
Và không bao giờ chúng ta là không đấu tranh, không kiên quyết.
45 năm qua, kể từ khi đất nước hoàn toàn độc lập.
Toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta luôn đoàn kết.
Kiên trì con đường đi lên chủ nghĩa xã hội.
Bảo vệ vững chắc thành quả sự nghiệp đổi mới.
Lịch sử đã lựa chọn Đảng Cộng sản Việt Nam.
Với khát vọng mang lại tự do, hạnh phúc, no ấm cho đồng bào.
Ngoài lợi ích của Tổ quốc, nhân dân.
Thì Đảng không có lợi ích riêng nào khác.
Năm Đảng anh hùng và gắn bó với nhân dân.
Đã viết thêm vào lịch sử những ngày xuân sáng tươi rực rỡ nhất.
Đảng xứng đáng là trí tuệ, là danh dự của dân tộc.
Nghiệp vụ đơn giản, nhân sự ít và yếu, nguồn vốn có hạn, tâm lý ngại đầu tư. Làm sao để chuyển đổi số thành công? Doanh nghiệp chuyển đổi số cần chuyển đổi từ nhận thức. Bản tin thời sự 22 giờ, truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, và ở cuối chương trình hôm nay như thường lệ,
Mời quý vị cùng chúng tôi điểm lại những thông tin.
Về các sự kiện đáng chú ý đã diễn ra trong ngày.
Sáng nay tại buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Để cho ý kiến về dự thảo các văn kiện và phương án nhân sự.
Trình đại hội lần thứ 11 của Đảng bộ Tp hcm.
nhiệm ký 2020-2025, góp ý vào dự thảo các văn kiện của thành phố.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng yêu cầu.
Các văn kiện cần làm nổi bật vai trò tầm quan trọng của thành phố.
Cũng như chú trọng hơn nữa công tác xây dựng Đảng.
Để xây dựng Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh thực sự trong sạch, vững mạnh.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đã quyết định cấp phép nhập khẩu thuốc Botulism Antitoxin.
Để điều trị cho bệnh nhân bị ngộ độc thực phẩm hiếm gặp.
Tại Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Sau khi ăn pate minh chay nhiễm khuẩn.
Hôm nay tại xóm 4 Yên Bài, Tự Lập, Mê Linh, Hà Nội, đội 4.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tp Hà Nội.
Phối hợp với đội quản lý thị trường số mười.
Cục Quản lý Thị trường đã tiến hành kiểm tra.
Điểm tập kết thực phẩm phát hiện hàng nghìn sản phẩm.
Bao gồm nguyên liệu làm trà sữa do nước ngoài sản xuất.
Không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Nga sẵn sàng cung cấp toàn bộ dữ liệu cần thiết.
Về vaccine ngừa COVID-19 của nước này.
Có tên gọi là Sputnik 5.
Đặc biệt là dữ liệu về các cuộc thử nghiệm lâm sàng.
Cho Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Đây là thông tin do đại diện thường trực của Nga.
Tại Liên Hợp Quốc đưa ra.
Thưa quý vị, đến đây thì chương trình Thời sự 45 phút chiều nay.
Của truyền hình nhân dân cũng xin được dừng lại.
Thân ái chào tạm biệt.